Tại Yên Bái, đoàn công tác của Bộ Chính trị, Ban Bí thư do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái.
Sau khi công bố quyết định kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và phổ biến kế hoạch kiểm tra.
Gợi ý nội dung kiểm tra đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Đợt kiểm tra này với mục đích nhìn nhận, đánh giá những việc đã làm được, chưa làm được.
Trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và các chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Gắn với việc học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đó rút ra những bài học kinh nghiệm và đưa ra các giải pháp để thực hiện trong thời gian tới.
Bên cạnh chương trình hành động của tập thể thì có việc xây dựng chương trình hành động kế hoạch của từng cá nhân.
Trong công tác kiểm tra thực hiện nghị quyết Trung ương 4 ở các cấp.
Cần nhận diện cho đúng những biểu hiện suy.
Thoái về đạo đức trong đội ngũ cán bộ, đảng viên ở tất cả các cấp trong thời gian qua và sắp tới.
Báo cáo với đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Yên Bái cho biết.
Ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành quyết định về việc thành lập đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2000.
Tỉnh ủy Yên Bái đã tổ chức làm việc với các huyện thị, thành ủy, đảng ủy trực thuộc để rà soát.
Đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị 05.
Theo đó đã tổ chức 3 hội nghị học tập nghị quyết ở cấp tỉnh, 100% tổ chức đảng cơ sở đã hoàn thành việc học tập quán triệt nghị quyết với 98% cán bộ, đảng viên tham gia.
Trong đợt này, Tỉnh ủy Yên Bái đề xuất đoàn công tác kiểm tra tại 8 đảng bộ trực thuộc là khối các cơ quan tỉnh, công an tỉnh, thành phố Yên Bái và các huyện Lục Yên, Văn Yên, Mù Cang Chải, Nghĩa Lộ và Trấn Yên.